Chiều ngày 23 tháng 5, từ tin báo của quần chúng, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã kiểm tra.
Khuôn viên trụ sở làm việc của Ủy ban Nhân dân xã Trường Sơn phát hiện một khối lượng lớn gỗ lậu.
Cất giấu trong các phòng làm việc. Đo đếm cụ thể cho thấy có 4,6 mét khối gỗ các loại, lim.
Táu, Trường, Gõ. Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản tịch thu số gỗ.
Trái phép trên và chuyển cho hạt kiểm lâm huyện Quảng Ninh quản lý, đồng thời điều tra làm rõ.
Nguồn gốc số gỗ lậu này trong trụ sở xã Trường Sơn. Trước đó, tại lâm phận xã Trường Sơn đã xảy ra.
Vụ phá rừng để khai thác gỗ lim, Công an huyện Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố 5 bị can.
Trong đó có 3 bị can trú tại địa bàn.